Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Cục Quân y, Tổng cục Hậu cần, Bộ Quốc phòng.
Về công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cùng dự có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng. Buổi làm việc được kết nối trực tuyến với 50 điểm cầu trong toàn quân.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương tinh thần quyết liệt.
Của lực lượng quân đội Cục Quân y, Bộ Quốc phòng đã thể hiện được vai trò của quân đội.
Trong lúc khó khăn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái trong lúc hoạn nạn.
Tạo niềm tin cho người dân và bạn bè quốc tế.
Nhiều đơn vị đã nhường chỗ ở cho người dân được cách ly.
Các trường quân sự đã quản lý, chăm sóc tận tình, bảo đảm an ninh trật tự cho người dân cách ly.
Thủ tướng nhấn mạnh đây chính là hình ảnh bộ đội Cụ Hồ vì nhân dân quên mình.
Đó là tình dân tộc, nghĩa đồng bào.
Thủ tướng cũng biểu dương lực lượng khoa học trong quân đội đã phối hợp cùng các ngành khác.
Sản xuất thành công bộ kit khám bệnh cho người dân.
Thủ tướng yêu cầu lực lượng quân đội phải bảo vệ chính mình, không để dịch bệnh lây lan trong quân đội.
Trong thời gian cao điểm từ nay và sắp đến, các đồng chí cần cố gắng hơn nữa.
Hỗ trợ hơn nữa, hy sinh thời gian, bao quát mọi công việc.
Điều hành việc cách ly toàn quốc thành công.
Cơ chế hiện nay chúng ta đưa ra là quân.
Quân đội điều hành việc cách ly, các địa phương hỗ trợ việc cách ly.
Bộ Y tế hỗ trợ về chuyên môn trong cả nước để việc cách ly thành công.
Nhân đây, tôi xin gửi lời thăm hỏi đến cán bộ, chiến sĩ toàn quân.
Đặc biệt là các đơn vị làm nhiệm vụ cách ly.
Các đơn vị của đội biên phòng ở biên giới, bờ biển, hải đảo xa xôi. Thủ tướng đề nghị Bộ Quốc phòng tiếp tục chỉ đạo.
Cục Quân y huy động lực lượng quân y các quân khu, một số đơn vị cơ sở y tế của các địa phương để đào tạo lấy mẫu xét nghiệm có kết quả nhanh.
Bảo đảm không lây nhiễm.
Thủ tướng đề nghị người dân tuân thủ hướng dẫn của Bộ Y tế.
Người trên 60 tuổi hay ở nhà, hạn chế tiếp xúc với người khác.
Rất hạn chế tụ tập đông người, đeo khẩu trang khi ra ngoài và nơi công cộng.
Thường xuyên rửa tay.
Thủ tướng tin tưởng với truyền thống đoàn kết tình quân dân như cá với nước, luôn vượt khó, lực lượng quân đội của quân y sẽ hoàn thành nhiệm vụ nặng nề mà lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Bộ Quốc phòng giao phó.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng đề nghị toàn quân nhắn tin ủng hộ quỹ phòng chống COVID-19.